Sau gần 2 ngày xét xử, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã quyết định hoãn phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án Trần Thị Hiền.
Là mẹ của nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên bị sát hại ở Điện Biên và Vì Thị Thu về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Để xác minh, thu thập bổ sung các chứng cứ tài liệu liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào ngày 27 tháng 11 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt các bị cáo.
Trần Thị Hiền 20 năm tù, Bùi Văn Công 20 năm tù, Vì Thị Thu tù trung thân, Lương Văn Hùng tù trung thân.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Vì Văn Toán tù trung thân về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu.
Đã có đơn kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Trước đó, phiên phúc thẩm từng bị hoãn hai lần vào các ngày 15 tháng 6 năm 2020 và 28 tháng 1 năm 2021.
Do một số luật sư đã vắng mặt.
Sau phần xét hỏi tranh tụng và phần bào chữa của các luật sư tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã nghị án.
Và quyết định hoãn phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu.
Về tội danh mua bán trái phép chất ma túy, do xét thấy cần phải xác minh.
Thu thập bổ sung chứng cứ.
Tài liệu, bộ luật mà không thể thực hiện ngay ở phiên tòa.
Thời gian mở lại phiên tòa phúc thẩm sẽ được tòa án thông báo sau.